Thực hiện kế hoạch của ban tổ chức Hành trình đỏ toàn quốc, hôm nay tại Phú Thọ đã diễn ra chương trình Hành trình đỏ.
Giọt hồng đất tổ năm 2020 thu hút gần 1.000 tình nguyện viên đến từ các xã, phường, cơ quan, đơn vị, lực lượng của thành phố Việt Trì tham gia hiến máu.
Tỉnh Phú Thọ đã 5 lần tham gia hành trình đỏ, mỗi năm có trên 20.000 người đăng ký hiến máu tình nguyện.
Số đơn vị hiến máu tiếp nhận năm nay lại cao hơn năm trước, tỷ lệ hiến máu nhắc lại, số người hiến máu nhiều lần ngày càng tăng.
Kết thúc chương trình, ban tổ chức đã thu được trên 500 đơn vị máu an toàn.
Chương trình Hành trình đỏ năm 2020 được tổ chức trên phạm vi 42 tỉnh thành phố, dự kiến tiếp nhận được trên 80.000 đơn vị máu.